Thưa quý vị, thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Đến sáng nay không ghi nhận ca mắc covid mới 19 nào.
Như vậy là tính từ sáng ngày 16 tháng 4 đến nay đã 8 ngày liên tiếp.
Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Trong 8 ngày qua, Việt Nam đã khống chế được các ổ dịch.
Số ca bệnh chữa khỏi tăng lên đáng kể, hiện chỉ có 44 ca đang điều trị.
Và tình hình các ca bệnh nhập cảnh hoặc lây lan đều đã được khống chế.
Nhưng tình hình dịch nói chung vẫn còn phức tạp.
Trên thế giới vẫn có nhiều người mắc bệnh, người tử vong vì COVID-19.
Nguy cơ bệnh xâm nhập vào Việt Nam là vẫn còn, kể cả các trường hợp qua đường mòn lối mở.
Do đó thì người dân cả nước, nhất là các địa phương.
Nguy cơ thấp, không nên chủ quan lơ là trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có công văn gửi các sở giáo dục và đào tạo.
Các đại học, học viện, trường đại học, trường cao đẳng sư phạm và trường trung cấp sư phạm.
Các đơn vị trực thuộc bộ về việc hướng dẫn các điều kiện đảm bảo.
An toàn cho học sinh đi học trở lại và xử trí trường hợp nghi ngờ mắc COVID-19 trong trường học.
Để chuẩn bị cho học sinh đi học trở lại, các nhà trường cần thực hiện vệ sinh tẩy trùng trường lớp.
Đảm bảo cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế, vệ sinh môi trường tại trường học.
Thực hiện nghiêm việc đeo khẩu trang và bố trí chỗ ngồi giữa hai học sinh.
Có khoảng cách phù hợp theo hướng dẫn của ngành y tế.
Khi có trường hợp biểu hiện sốt, ho, khó thở hoặc nghi ngờ mắc covid mười chín.
Các nhà trường thực hiện tiến hành cách ly y tế theo 5 bước cụ thể.
Bước 1, giáo viên cho lớp học tạm ngừng học.
Thực hiện biện pháp hạn chế tiếp xúc giữa người nghi ngờ với những người khác trong khoảng cách dưới 2 mét.
Bước 2, giáo viên liên hệ với nhân viên y tế.
Giáo viên kiêm nhiệm công tác y tế trường học để thực hiện nhiệm vụ cách ly và điều tra dịch tễ.
Bước 3, cán bộ y tế trường học phải được trang bị trang phục, dụng cụ y tế.
Đeo khẩu trang y tế, găng tay, trang phục y tế.
Thực hiện việc cung cấp khẩu trang y tế cho người nghi ngờ và hướng dẫn đeo đúng cách.
Bước 4, cán bộ y tế trường học đưa người nghi ngờ đến khu cách ly riêng trong phòng y tế.
hoặc khu vực do nhà trường bố trí.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế tại công văn số 1244 BIT MT ngày 13 tháng 3 năm 2000.
Bước 5, cán bộ y tế trường học thực hiện việc khai thác tiền sử tiếp xúc dịch tễ của người nghi ngờ.
Để có các bước xử lý kịp thời.
bước sáu cán bộ y tế trường học thực hiện việc khai thác tiền sự tiếp xúc dịch tễ của người nghi ngờ